Vụ cháy nhà liên hoàn đã xảy ra tại huyện vùng cao Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái, làm ba ngôi nhà sàn bị thiệt hại.
Nguyên nhân bước đầu đã xác định là do mâu thuẫn với gia đình nhà chồng nên Vàng Thị Chu là vợ của ông Thảo A Gia.
Cùng chú thôn Tống Ngoài, xã Túc Đán, huyện Trạm Tấu đã gây ra vụ việc trên.
Tại cơ quan công an, Vàng Thị Chu khai nhận do mâu thuẫn với gia đình nhà chồng nên khoảng 8 giờ 30 phút sáng ngày 5 tháng 5.
Vàng A Chu đã châm lửa đốt nhà ông Thảo Ali, em trai ông Thảo A Gia, sau đó đốt nhà mình.
Đám cháy lan rộng khiến căn nhà ba gian ông Thảo A Gia bị thiêu dụi hoàn toàn.
Nhà ông Thảo Ali và Thảo A Tủa, con của ông Gia, bị cháy và hư hỏng nặng, thiệt hại gần 300 triệu đồng.
Sau khi gây ra vụ việc trên, Vàng Thị Chu đã bỏ trốn lên rừng tìm lá ngón để tự tử.
Khi đang thực hiện hành vi ăn lá ngón thì Chu bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.